Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence vừa bày tỏ lạc quan về một kết quả hòa bình cho tình hình bán đảo Triều Tiên.
Nhờ những phối hợp gần đây giữa Washington và Bắc Kinh, đặc biệt là các hành động của Trung Quốc.
Từ sau cuộc gặp giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Phát biểu tại cuộc họp báo với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết.
Mục tiêu giải trừ hạt nhân ở bán đảo Triều Tiên vẫn có thể đạt được nhờ nỗ lực mới giữa Mỹ và Trung Quốc.
Đồng thời cho rằng vẫn có cơ hội để đạt được mục tiêu lịch sử là bán đảo Triều Tiên không còn hạt nhân bằng các biện pháp hòa bình.
Phó Tổng thống Mỹ cũng đánh giá cao những biện pháp mà Trung Quốc đã tiến hành đến nay.
Trước đó, ông Pence cũng cho biết đội tàu sân bay USS Carl Vinson sẽ đến biển Nhật Bản chỉ trong vài ngày tới, trước cuối tháng này.
Trong khi đó, vào đầu tuần này, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng hoan nghênh những nỗ lực của Bắc Kinh.
Để kiềm chế sự đe dọa từ Triều Tiên sau khi truyền thông Bình Nhưỡng cảnh báo phát động không kích phủ đầu quét sạch nước Mỹ.